Thúc đẩy kinh tế xã hội trên địa bàn phát triển vững mạnh. Vào chiều ngày hôm nay, tại Công an tỉnh Ninh Bình, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an. Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Đinh Hoàng Dũng, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình. Quyết định điều động và bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đối với Đại tá Phạm Văn Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Thị Thanh chúc mừng Đại tá Đinh Hoàng Dũng đã hoàn thành nhiệm vụ được giao trong thời gian qua.
Mong rằng sau khi nghỉ công tác, đồng chí Đinh Hoàng Dũng luôn phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tiếp tục có nhiều đóng góp trong công tác giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Chúc mừng Đại tá Phạm Văn Sơn được điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh.
Ninh Bình, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và đồng chí Nguyễn Thị Thanh khẳng định đây là sự ghi nhận những nỗ lực đóng góp của Đại tá Phạm Văn Sơn trong công tác chiến đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân nói chung, công an Ninh Bình nói riêng, nhanh chóng tiếp cận công việc, cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.

Tác trên các lĩnh vực trao đổi đoàn. EU đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế, xã hội và vị thế của Việt Nam tại khu vực, mong muốn tăng cường phối hợp để thúc đẩy quan hệ ASEAN-EU. EU và Việt Nam tăng cường hợp tác trong các vấn đề toàn cầu, đóng góp cho hòa bình và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Hai bên khẳng định phối hợp thúc đẩy Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA sẽ được ký chính thức trong những tuần tới.
Hai bên cùng trao đổi việc tiến hành các bước cần thiết hướng tới việc phê chuẩn và thực thi hiệu quả của các công ước cơ bản của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO. Hai bên cũng nhất trí triển khai cơ chế rà soát giữa kỳ để đảm bảo thực thi hiệu quả các kết quả đạt được, đóng góp tích cực vào việc củng cố quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Phiên họp đã thông qua thông cáo báo chí chung và nhất trí phiên họp lần thứ hai sẽ diễn ra tại Bruxelles, Bỉ vào năm 2020. Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 10 tháng 5 năm 1969, mùng 10 tháng 5 năm.
10 tháng 5 năm 2019, đoàn cùng thi đua số 1 Bộ Công an gồm Cục An ninh Nội địa, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, Cục An ninh Điều tra và Ban chủ nhiệm Câu lạc bộ Hưu trí Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã tổ chức hoạt động về nguồn dâng hương tưởng niệm tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, xã Trường Hà, huyện Hà Quảng.
Tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn cụm thi đua số 1 dâng hoa dâng hương báo công lên Bác những thành tích mà cán bộ chiến sĩ cụm thi đua số 1 gặt hái được trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm qua.
Tại đây, trước anh linh của người, đại diện đoàn công tác đã ghi vào sổ cảm tưởng, thể hiện lòng biết ơn vô hạn đối với công lao như trời biển của vị lãnh tụ dân tộc Việt Nam.
những người con của thế hệ hôm nay nguyện hứa và đồng ý với đoàn cụng thi đua số một
Với anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, mãi mãi học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách của người.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an tổ chức hội nghị báo cáo thời sự với chuyên đề Giá trị lý luận và thực tiễn của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Sự phát triển sáng tạo tư tưởng Hồ Chí Minh trong hoạt động của Đảng và vận dụng tư tưởng của người trong lĩnh vực công tác Đảng, công tác chính trị và công tác quần chúng công an nhân dân giai đoạn hiện nay.
Cho đội ngũ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ.
Hội nghị được tổ chức nhằm giúp đội ngũ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị hiểu sâu hơn về thân thế, cuộc đời, hoạt động cách mạng vẻ vang của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tôn vinh những công hiến vĩ đại của người đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Tại hội nghị, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Trường, Viện trưởng Viện Hồ Chí Minh và các lãnh tụ của Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã giới thiệu.
Truyền đạt đến các cán bộ chiến sĩ những giá trị lý luận, giá trị thực tiễn của tư tưởng Hồ Chí Minh, đồng thời phân tích làm rõ sự vận động và phát triển sáng tạo của tư tưởng Hồ Chí Minh trong hoạt động của Đảng.
Vận dụng tư tưởng của người vào công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Đây là hoạt động kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 201 năm ngày sinh Các Mác.
Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2019 và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh, góc nhìn từ tranh cổ động.
Triển lãm trưng bày gần 60 bức tranh cổ động, chủ yếu là tác phẩm gốc, được sáng tác và phát hành sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời.
Các tác phẩm với những cách thể hiện phong phú đã khắc họa chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ vĩ đại nhưng vô cùng giản dị, gần gũi, là tấm gương cổ vũ lớn đối với các thế hệ người Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Họa sĩ Trần Từ Thành, tác giả bức tranh nổi tiếng Bác Hồ với thiếu nhi đã trở thành biểu tượng của khát vọng và ước mơ hòa bình.
Sau hơn 40 năm ra đời, đến nay đã có nhiều nhà sưu tầm trong nước và quốc tế hỏi mua bản gốc của bức tranh.
Nhưng ông đều từ chối, bởi với ông đó là kỷ vật riêng vô giá của đời mình.
Thế nhưng, tại buổi khai mạc trưng bày triển lãm Chân dung Hồ Chí Minh, góc nhìn từ tranh cổ động lần này.
Họa sĩ Trần Từ Thành đã trân trọng tặng bức tranh này cho Bảo tàng Hồ Chí Minh lưu giữ và bảo quản lâu dài.

Gốc, Bác dành bản gốc này tặng Bảo tàng Hồ Chí Minh, đó là niềm tự hào của bác. Đó chỉ là một trong số gần 60 bức tranh cổ động, đa phần là tác phẩm gốc được trưng bày tại triển lãm. Với bút pháp đồ họa phong phú cùng ngôn ngữ khúc chiết, các tác phẩm này đã khắc họa sinh động chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nội dung trưng bày gồm 4 phần: Hồ Chí Minh, linh hồn dân tộc Việt Nam, Hồ Chí Minh, nhà quân sự, nhà thơ, Bác Hồ, một tình yêu bao la, Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi.
Ở cái triển lãm này thì tôi như là sống lại những cái cuộc triển lãm của chúng tôi những cái năm tháng khi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời vào năm 1969.
Tôi còn nhớ là thời kỳ đó có rất nhiều các họa sĩ vẽ tranh cổ động kỷ niệm và tưởng nhớ người.
Và cái cuộc triển lãm ngày hôm nay chính là sự tập hợp tất cả những cái hình ảnh của người qua những cái tác phẩm về sáng tác Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và bảo tàng Hồ Chí Minh hôm nay tổ chức được cái triển lãm này trong cái ngày kỷ niệm lớn về người.
Thì chúng tôi thấy rằng cái triển lãm này nó mang một cái ý nghĩa rất là lớn.
Đặc biệt, nhân dịp này, Bảo tàng Hồ Chí Minh tiếp nhận nhiều bức tranh của các họa sĩ Trần Từ Thành, Đỗ Mạnh Cương, Nguyễn Trọng Hiệp, Lê Nhường trao tặng.
Mỗi tác phẩm là một biểu trưng cho tình yêu, sự kính.
Tình cảm sâu sắc của các họa sĩ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là một món quà đặc biệt của ba bảo tàng quốc gia.
Bảo tàng Hồ Chí Minh, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam dâng lên người nhân kỷ niệm 129 năm và hướng tới 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta.
Và thông qua những cái tác phẩm được lưu trữ hết sức cẩn thận, lựa chọn và đưa ra trưng bày lần này để giới thiệu tới công chúng trong nước và quốc tế.
Có thể được thưởng thức những cái tác phẩm của các họa.
Sĩ Việt Nam vẽ về Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta.
Đó thể hiện cái tâm khảm cũng như là lòng kính yêu đối với một vị cha già của dân tộc.
Cũng trong khuôn khổ triển lãm, lần đầu tiên công chúng có dịp tham gia hoạt động khám phá, trải nghiệm thú vị như in tranh khắc gỗ về Chủ tịch Hồ Chí Minh từ một số bức tranh mẫu được lựa chọn.
Trưng bày diễn ra từ ngày 10 tháng 5 đến hết ngày 10 tháng 10 năm.
2019.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đi xa tròn nửa thế kỷ.
Thế nhưng những điều người nói, người viết, người làm, đặc biệt là bản di chúc thiêng liêng người để lại cho chúng ta, vẫn mãi là một văn kiện lịch sử, một di sản vô giá, kết tinh tinh hoa tư tưởng đạo đức và phong cách của vị lãnh tụ vĩ đại, suốt đời phụng sự Tổ quốc, phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
50 năm đã đi qua kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút viết những dòng cuối cùng trong bản di chúc, trải qua thời gian và những biến thiên của lịch sử.
Những lời người dặn trước lúc đi xa vẫn sáng rõ tầm nhìn thời đại và vẹn nguyên giá trị đối với sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc hôm nay.
Trong suốt 4 năm, từ năm 1965 đến 1969, chắt lọc tình cảm và suy nghĩ của cả cuộc đời, di chúc để lại những điều căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lời đầu tiên bác viết, trước hết nói về Đảng.
Bác căn dặn Đảng ta phải chăm lo củng cố sự đoàn kết thống nhất trong Đảng, đẩy mạnh tự phê bình và phê bình, thường xuyên đổi mới và chỉnh đốn Đảng để có đủ sức mạnh và uy tín của người cầm lái, dẫn đường cho quần chúng hướng theo.
Cống hiến trọn vẹn cho dân tộc, cho nhân dân, những lời căn dặn tâm huyết cuối cùng.
Bác nói đến, việc cần phải làm trước tiên, nhắc đến trong di chúc vẫn là về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Điều đầu tiên bác nói là trước hết nói về Đảng.
Điều đó để nói là Bác luôn luôn quan tâm vấn đề Đảng. Bởi vì Đảng ta là đảng cầm quyền, đảng cầm quyền và Đảng là người lãnh đạo.
Cho nên điều bác quan tâm đầu tiên, bác nói trước hết tức là về Đảng.
Mà trong vấn đề về Đảng thì Bác nêu những cái tiêu chí của một đảng để thực sự đảm nhiệm vai trò đảng cầm quyền.
Thì Bác yêu cầu đầu tiên, Đảng phải giữ vững sự đoàn kết thống nhất. Thứ hai, Đảng phải nêu cao tấm gương tự phê bình và phê bình.
Và thứ ba, bác nói là phải phát huy dân chủ trong Đảng. Và thứ tư, bác đặc biệt nhấn mạnh cái công tác xây dựng Đảng làm sao thật sự trong sạch vững mạnh.
Đó là những cái câu nói rất ngắn gọn nhưng nhắc đi nhắc lại.
Phải này, thật sự, thật một có thể nói rằng là trong hai câu nhưng bác nói bốn chữ thật.
Để nói tới những cái giải pháp tầm quan trọng và nhấn mạnh một số cái phương hướng, phương châm để xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đó là những cái chỉ dẫn của một người.
Sáng lập Đảng, giáo dục Đảng, rèn luyện Đảng và là những cái điều cốt lõi cô đọng nhất mà Hồ Chí Minh muốn truyền tải đến Đảng ta.
Và mong muốn Đảng ta thực hành tốt những điều đó.
Trong di chúc, Bác cũng dành phần nhiều để nói về việc chăm lo.
Bồi dưỡng đoàn viên thanh niên về phong trào cộng sản thế giới.
Cuối bản di chúc, về việc riêng, bác chỉ dùng đúng 79 từ để nói.
Người căn dặn, sau khi tôi đã qua đời.
Chớ nên tổ chức điếu phúng linh đình để khỏi lãng phí thì giờ và tiền bạc của nhân dân.
Trước lúc đi xa, bác không có điều gì phải hối hận.
Chỉ tiếc duy nhất một điều cao cả là không được phục vụ lâu hơn nữa, nhiều hơn nữa cho dân.

điều bác luôn mong muốn
Một cuộc đời một con người trọn vẹn vì dân tộc, vì đất nước như thế. Và đến lúc gọi là bác đi xa, điều bác luôn mong muốn.
Thì toàn dân tưởng nhớ tới Bác, nhưng Bác yêu cầu phải hết sức tiết kiệm.
Rồi nhớ là trồng thật nhiều cây lấy bóng mát cho cụ già các cháu đến thăm viếng Bác.
Thì qua đây ta lại càng hiểu thêm về nhà văn hóa Hồ Chí Minh, càng hiểu thêm về cái tấm.
Gương đạo đức của Hồ Chí Minh, trọn vẹn một đời vì đất nước.
Và không có gì là cái gì.
Nửa thế kỷ đã đi qua.
Nhưng mỗi dòng, mỗi điều bác viết.
Và để lại trong di chúc vẫn vẹn nguyên giá trị. Không chỉ được lưu giữ trên những trang giấy, bút tích mang tính lịch sử.
Mà còn được khẳng định và phát huy qua thực tiễn, trở thành nguồn động viên, cổ vũ to lớn.
Là sự chỉ dẫn quan trọng để quân và dân ta tiến lên giành những thắng lợi vĩ đại.
Trong sự nghiệp giải phóng và xây dựng đất nước suốt 50 năm qua.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Dung 6 năm tù và Nguyễn Thị Ngọc Sương 5 năm tù.
Cùng về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2018 cho đến tháng 10 năm 2018.
Dung và Sương làm nghề buôn bán tại chợ 115 xã Phú Lợi, huyện Định Quán.
Sử dụng nhiều tài khoản Facebook, thường xuyên truy cập vào các trang mạng xã hội.
Tương tác với các tài khoản Facebook là Tân Thái Benny Trương.
Để xem, nghe các nội dung video, bài viết có nội dung chống nhà nước.
Kích động kêu gọi biểu tình, chống luật đặc khu, an ninh mạng, phản đối Trung Quốc.
Kích động kêu gọi người dân xuống đường biểu tình vào ngày 13 tháng 10 năm 2000.
Cụ thể, Dung đã tham gia bằng cách là viết tờ rơi truyền đơn.
Rồi bàn bạc với Sương mang 117 tờ rơi, trong đó có 103 tờ có ghi khẩu hiệu.
Nội dung xuyên tạc, kích động biểu tình, đi giải ở nhiều địa điểm khác nhau trên địa bàn huyện Định Quán.
Để kích động kêu gọi người dân xuống đường biểu tình.
Trong vụ án này, bị cáo Vũ Thị Dung là người chủ mưu cầm đầu, tích cực thực hiện hành vi.
Làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước.
Còn Nguyễn Thị Ngọc Sương là người giúp sức cho bị cáo Dung.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với công an thành phố Uông Bí bắt quả tang và thu giữ gần 200 triệu đồng.
Cùng nhiều đồ vật tài sản có liên quan.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5, lực lượng công an phát hiện và bắt giữ 12 đối tượng đang đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa tại khu vực đầm nuôi tôm của Nguyễn Văn Phước.
Ở khu Bí Trung 1, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí.
Và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 200 triệu đồng, tạm giữ 10 ô tô, 2 xe máy và nhiều tài sản có liên quan.
Đến nay, cơ quan công an đã tạm giữ 3 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Nguyễn Văn Phước, Nguyễn Tuấn Anh và Nguyễn Văn Kiên.
Bốn đối tượng bị tạm giữ về hành vi đánh bạc gồm Đỗ Tuấn An, Lê Thị Lự, Bùi Văn Quân và Nguyễn Kim Tiến.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ. Với mục đích giáo dục cán bộ chiến sĩ.
công an đang tiếp tục điều tra làm rõ
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có mặt trong đoàn công.
6 ra thăm quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1. Đây thực sự là chuyến hải trình ý nghĩa đối với cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Xuất phát từ thành phố Đà Nẵng, trên tàu kiểm ngư KN 390, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động gồm 20 đồng chí do Trung tướng Tư lệnh Phạm Quốc Cương làm trưởng đoàn.
Đã trực tiếp thăm hỏi, động viên, tặng quà cho cán bộ chiến sĩ nhân dân trên 11 đảo và nhà giàn DK1 với tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Lần này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức cho cán bộ chiến sĩ.
Là những đồng chí cốt cán để ra thăm đảo Trường Sa, hiểu rõ được biển đảo của Tổ quốc.
Đồng thời giáo dục truyền thống cho cán bộ chiến sĩ hiểu rõ được những giá trị của cha ông.
Dạy bảo các thế hệ con cháu về việc phải có trách nhiệm giữ, bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có biển đảo thiêng liêng.
Chúng ta. Trường Sa, nơi đầu sóng ngọn gió của Tổ quốc, nơi luôn nhận được tình cảm trân trọng và thiêng liêng của nhân dân cả nước.
Với thiếu úy Võ Hồng Ngọc cũng vậy, lần đầu được đến với Trường Sa, được đưa lời ca tiếng hát sẽ mãi là kỷ niệm khó quên.
Rất vinh dự cho tôi khi được đại diện cho thế hệ trẻ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động tham gia chuyến công tác đi thăm quần đảo Trường Sa.
Và nhà giàn DK1.
Qua chuyến công tác lần này, tôi càng thêm tự hào và khâm phục trước sự phấn đấu, chiến đấu, hy sinh.
Và khắc phục mọi khó khăn của cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Qua lời ca tiếng hát của mình, tôi hy vọng như một món quà tinh thần nhỏ bé đem tới các anh.
Thêm vững tin, cầm chắc tay súng, bảo vệ chủ quyền biển đảo và thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Gửi lời cảm ơn tới đoàn công tác đã ra thăm và động viên đảo.
Tôi thấy đoàn ra giao lưu văn nghệ và giao lưu văn nghệ với chúng tôi góp phần làm động viên cho cán bộ.
Chiến sĩ trên đảo thêm vững tay súng hơn để bảo vệ vững chắc chủ quyền của biển đảo.
Những buổi chào cờ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh trên quần đảo Trường Sa.
Và trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.
đó là những hoạt động vô cùng ý nghĩa nhắc nhở cho mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động

các thế hệ cha anh đồng bào và chiến sĩ đang ngày đêm giữ vững biển đảo thiêng liêng của tổ quốc
Các thế hệ cha anh, đồng bào và chiến sĩ đang ngày đêm giữ vững biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.